Theo Chi cục Thủy lợi, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Vĩnh Long, năm 2018.
Tình hình nước mặn xâm nhập trên địa bàn diễn ra trễ hơn và không gay gắt so với năm 2017.
Để chủ động bảo vệ diện tích sản xuất, ngành chuyên môn và người dân các khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Đã tập trung thực hiện tốt các biện pháp ứng phó với hạn mặn.
Xã Thanh Bình, huyện Vũng Liêm là một trong những địa phương của tỉnh Vĩnh Long.
chịu thiệt hại nặng nề nhất do ảnh hưởng của đợt hạn.
Năm 2016, hạn mặn đã làm trên 556 hectare vườn cây ăn trái bị thiệt hại.
Đến nay, sau 2 năm thích ứng, người dân địa phương đã cơ bản.
Chủ động ứng phó được với những diễn biến bất thường của tình trạng hạn mặn.
Theo Tri cục Thủy lợi tỉnh Vĩnh Long, nhằm giúp người dân kịp thời ứng phó.
Với diễn biến phức tạp của hạn hán xâm nhập mặn.
Từ đầu năm, tỉnh đã tăng cường thông tin về nồng độ mặn, các giải pháp dự trữ và tưới nước tiết kiệm.
Qua hệ thống truyền thông và hệ thống tin nhắn đến tận cơ sở.
Bên cạnh đó, tỉnh tập trung thực hiện và hoàn thành các công trình thủy lợi phục vụ nhu cầu tưới tiêu.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện công tác thủy lợi để tạo nguồn nước thuận lợi cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.